Thông tin về vụ hỏa hoạn vào rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một ngôi nhà.
Cạnh khu tập thể 116B9 Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Khoảng 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng 4, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại số nhà 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Trung tâm đã nhanh chóng điều động một xe chỉ huy, bốn xe chữa cháy thuộc công an quận Đống Đa.
Và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường. Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà Đoàn Thị Mảnh xây 3 tầng.
Đến 1 giờ 23 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, diện tích cháy không lớn nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn về người.
Với 5 người tử vong và 2 người bị thương.
Đơn vị nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ cũng như phương tiện chữa cháy xuống hiện trường.
Và nhanh chóng tổ chức công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời lực lượng công an phường đã có mặt và phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy.
để tham gia công tác chữa cháy ký vắc hộ
Cán bộ chiến sĩ cũng nhanh chóng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ chữa cháy, tổ chức chữa cháy.
Đồng thời tìm kiếm người bị nạn và trong đó đưa được hai người bị nạn ra xuống dưới an toàn trong vụ cháy này.
Thời gian thời điểm xảy cháy vào ban đêm rạng sáng thì người dân ngủ say.
Ngủ say khi mà cháy xảy ra, đám cháy nhỏ xảy ra nhưng khói khí độc theo cầu thang bộ đi lên tầng trên.
Và mọi người hít phải và dẫn tới thương vong.
Bốn nạn nhân tử vong tại hiện trường là bà Đoàn Thị Mảnh, sinh năm 1948, chủ hộ.
Bà Đỗ Mai Hương sinh năm 1985, ông Bùi Ngọc Khánh sinh năm 1985, cháu Bùi Nam Phong sinh năm 2012.
Một người tử vong tại viện là cháu Bùi Gia Hưng, sinh năm 2021.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra, ra soát, yêu cầu chủ hộ mở lối thoát nạn cho ngôi nhà.
Không phải chỉ quận Đống Đa riêng, tất cả các địa bàn phường đều phải kiểm tra nhắc nhở, yêu cầu các hộ dân phải mở thêm cửa nối thoát nạn. Không phải chỉ có nhà tập thể đâu, các cái nhà kia ngày xưa có một quá trình thì hay làm chuồng cọp hoặc làm cái lồng để bảo đảm, để quay lại tránh ăn mất trộm mất cắp.
Nhưng bây giờ thì chúng ta đều phải động viên các cái đấy, đều phải mở các cái lối thoát hiểm để làm sao bảo đảm an toàn về phòng cháy chống cháy nổ.
5 người tử vong trong một vụ cháy nhà dân tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ cháy nổ luôn thường trực tại những khu tập thể cũ như thế này.
Mặc dù thời gian qua thì các lực lượng chức năng cũng như lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiến hành công tác kiểm tra, hướng dẫn và rà soát.
Tuy nhiên, những vụ cháy nhà dân thường xảy ra vào lúc rạng sáng.
Đây là thời điểm mà công tác thoát nạn đối với người dân gặp nhiều khó khăn.
Và bởi vậy mỗi người dân hãy cố gắng trang bị cho mình những kỹ năng để có thể xử lý đám cháy từ lúc mới phát sinh.
Và có thể thoát nạn ra ngoài một cách an toàn hơn.
Sau hơn 2 tháng đấu tranh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ nhóm 3 đối tượng, thu giữ 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 492 viên thuốc lắc.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu này.
Do đối tượng Trương Quang Sĩ trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cầm đầu.
Vào tối ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ tiến hành bắt giữ đối tượng Trương Quang Sĩ cùng đồng bọn.
Là Bùi Minh Âu trú tại thành phố Bà Rịa và Đặng Vi Phương trú tại thị xã Phú Mỹ.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tăng vật là 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai viên ma túy dạng thuốc lắc, 3 cân điện tử, 4 điện thoại di động và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sĩ khai nhận đã mua số ma túy nói trên từ thành phố Hồ Chí Minh với số tiền gần 800 triệu đồng.
Sau đó đem về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái cũng vừa phát hiện và bắt quả tang vụ mua bán.
Trái phép gần 17 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Vào hồi 15 h 30 phút ngày 20 tháng 4 tại khu vực thôn Ả Thượng, xã Nghĩa Phúc, thị xã Nghĩa Lộ.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Hờ A Phành, chú tại huyện Trạm Tấu, thu giữ một gói ni lông chứa các viên nén nhỏ màu xanh và màu hồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 53 túi ni lông.
Bên trong đều chứa các viên nén màu hồng và màu xanh.
Qua giám định, toàn bộ số tăng vật bị thu giữ kể trên đều là ma túy tổng hợp, số lượng gần 17.000 viên, tổng trọng lượng là 1,6 kg.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mở các đường dây hụi rồi chiếm đoạt tiền.
Trần Thị Mỹ Phượng trú tại xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Mỹ Phượng bắt đầu làm chủ hụi từ năm 2006.
Thời gian đầu, các dây hụi do Phượng tổ chức được đảm bảo, từ đó tạo được uy tín và sự tin tưởng với các hụi viên.
Sau đó Phượng tổ chức nhiều dây hụi tháng, hụi ngày.
Thu hút được nhiều người dân tham gia.
Tuy nhiên đến ngày 18 tháng 11 năm 2021, Phượng không tuyên bố vỡ hụi mà cùng gia đình đi khỏi địa phương.
Trong khi thời điểm này vẫn còn hơn 20 dây hụi do Phượng tổ chức chưa kết thúc.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định Trần Thị Mỹ Phượng đã dùng các thủ đoạn gian dối như hụi khống.
Lấy tên hụi viên khác để hốt hụi, bán hụi để chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng của các hụi viên.
Ngoài ra, Trần Thị Mỹ Phượng khai có mượn 2,2 tỷ đồng của nhiều người.
Thưa quý vị, đến thời điểm này thì công tác triển khai đảm bảo an ninh trật tự cho SEA Games 31.
Đã được công an các địa phương chủ động triển khai từ sớm, từ xa, bám sát với quá trình chuẩn bị của ban tổ chức.
Tại tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra các trận đấu bóng đá nam thuộc bảng A, lực lượng công an đã xây dựng các phương án chi tiết.
Đồng thời quán triệt tinh thần trách nhiệm đến từng vị trí cán bộ chiến sĩ.
Và tất cả đã sẵn sàng cho các hoạt động của SEA Games 31 diễn ra an toàn tại đây.
Sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra trận bóng đá nam bảng A của SEA Games 31.
Và có đội tuyển U23 Việt Nam tham gia.
Chính vì vậy mà theo dự báo sẽ có số lượng vận động viên cũng như cổ động viên đổ về đây là rất lớn.
Và đến thời điểm này, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng các phương án chi tiết và đồng bộ.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các trận đấu diễn ra tại đây.
Bộ môn bóng đá nam tại SEA Games 31 sẽ khởi tranh từ ngày 6 đến ngày 21 tháng 5.
Bảng đấu của đội tuyển U23 Việt Nam và một trận bán kết sẽ được tổ chức tại thành phố Việt Trì.
Trong đó, năm đội tuyển sẽ bắt đầu tập luyện từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5.
Tiểu ban an ninh đã xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực thi đấu.
Các địa điểm sân tập và lưu trú của các đội tuyển, xây dựng phương án phòng chống khủng bố, bạo loạn.
Bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường Hùng Vương, Nguyễn Tất Thành, Lạc Long Quân. Để chuẩn bị cho cái đợt bảo vệ cái SEA Games thành công thì giám đốc công an.

Trên không gian mạng, Công an tỉnh Phú Thọ chủ động nắm tình hình, rà soát các loại đối tượng.
Từ đó xây dựng phương án bảo đảm an ninh mạng, an ninh thông tin truyền thông SEA Games 31.
Kịp thời phát hiện các thông tin xấu độc chống phá đại hội, chống Đảng, nhà nước.
Đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái, thù địch, xuyên tạc công tác tổ chức đại hội. Chúng tôi cũng đã chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch.
trong đó năm đội tuyển sẽ bắt đầu tập luyện từ ngày hai mươi năm tháng bốn đến ngày năm tháng bốn
trong đó năm đội tuyển sẽ bắt đầu tập luyện từ ngày hai mươi năm tháng bốn đến ngày năm tháng bốn
Cũng trong thời gian này, toàn lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đang tập trung triển khai có hiệu quả.
Đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31.
Theo đó, mỗi cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực thực hiện nhiệm vụ với quyết tâm cao nhất.
Bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối cho sự kiện trọng đại này.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Lê Bá Chắc, 32 tuổi, ngụ tại ấp 4A, xã An Trường, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi xúc phạm quốc kỳ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 4, Lê Bá Chắc điều khiển xe mô tô đến trụ sở công an xã An Trường.
Dùng xà beng đập phá khung nhôm bản treo khẩu hiệu và xé rách lá cờ tổ quốc tại công an xã.
Mặc dù trước đó, đồng chí công an xã trực tại trụ sở đã thuyết phục đối tượng bỏ xà beng để nói chuyện.
Nhưng đối tượng vẫn thực hiện hành vi hung hãn.
Sau đó đối tượng này còn đến sân trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Trường, xé rách lá cờ đảng và lá cờ tổ quốc.
Khi thấy các đồng chí công an viên của xã đến hỗ trợ thì đối tượng bỏ chạy.
Khi thấy tổ công tác của công an xã An Trường truy đuổi, đối tượng này chạy vào đường nhựa nông thôn.
Bỏ xe máy và chạy vào nhà một người dân ở gần đó cố thủ.
Dù đã được tổ công tác công an xã và chính quyền địa phương thuyết phục, yêu cầu bỏ hung khí.
Và chấp hành làm việc với cơ quan công an. Nhưng Lê Bá Chắc liên tục xúc phạm.
Và dùng gạch ngói trên nóc nhà người dân ném vào tổ công tác.
Nhận thấy không để tình hình diễn biến phức tạp, tổ công tác đã dùng nhiều biện pháp khống chế đối tượng.
Được biết, đối tượng Lê Bá Chắc không sử dụng rượu bia và các chất kích thích khác trước khi thực hiện hành vi trên.
Tuy nhiên trước đó một tháng, đối tượng này có sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long đang tạm giam đối tượng và tiếp tục làm rõ vụ việc.
Ngày 21 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp Công an huyện Phú Riềng và các lực lượng chức năng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra.
Sau cuộc nhậu khiến cho một người tử vong tại thôn 3, xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Nạn nhân được xác định là Trần Đình Quang, 37 tuổi, trú thôn 3 xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 4, Trần Đình Quang và Nguyễn Văn Thận, 37 tuổi.
Trú thôn 2 xã Long Hưng.
Cùng một số người khác uống rượu tại khu nhà đội thuộc nông trường 4 công ty cao su Phú Riềng.
Trên địa bàn thôn 3 xã Long Hưng.
Trong lúc uống rượu, giữa Thận và Quang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Thần chạy xe mô tô về nhà lấy một con dao nhọn rồi quay lại nhà Đội.
Tại đây Thận cầm dao đâm một nhát vào vùng bụng của Quang.
Mọi người có mặt tại đó đã can ngăn và đưa Quang đến bệnh viện công ty cao su Phú Riềng cấp cứu.
Nhưng sau đó Quang đã tử vong.
Thần bị giữ ngay tại hiện trường.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Thận để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng.
Gồm Vũ Đức Huy 29 tuổi, Nguyễn Anh Đức 25 tuổi và Cao Mạnh Cường 25 tuổi.
Cả ba trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó tối ngày 18 tháng 4, Huy rủ Đức đi rảo quanh địa bàn xem ai sơ hở.
Trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật tài sản, bán lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Huy điều khiển xe máy chở Đức đi đến khu phố 9, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện bà Vũ Thị Lụa, 49 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai đi bộ, trên tay cầm chiếc điện thoại.
Thấy con mồi, Huy điều khiển xe áp sát rồi nhanh tay giật điện thoại đưa cho Đức rồ ga tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt khi cả hai mang chiến lợi phẩm đi bán ở phường Tân Hòa.
Qua đấu tranh, Huy còn khai nhận thêm ngày 18 tháng 2, y cùng với Cường gây ra một vụ cướp giật điện thoại.
Ở khu phố 6, phường Tân Biên. Ngay lập tức các trinh sát đã tiến hành bắt và đưa Cường về trụ sở để đấu tranh.
Tại cơ quan công an, Cường đã cúi đầu nhận tội và khai nhận.
Sau khi ăn hàng, chúng đã mang chiếc điện thoại đi thế chấp được 3,7 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã bắt giữ 24 đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức lắc tài xỉu và hiện là đang đấu tranh làm rõ về vai trò của các đối tượng.
Qua công tác phối hợp, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cùng công an huyện Lấp Vò đã phát hiện và bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang có hành vi lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vườn quýt thuộc xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường và khám xét trong người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 145.580.000 đồng.
Hai điện thoại di động, 43 xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan công an đã lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Chiều ngày 21 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã bắt giữ được đối tượng Ngô Phương Tâm.
Sinh năm 1986, ngụ quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, và đây là kẻ đã dàn cảnh cướp điện thoại của nam du khách quốc Nga.
Trước đó, tối 17 tháng 4, Alexei Romikin, 32 tuổi, quốc tịch Nga, đang đứng bắt xe từ quận 1 về Bình Thạnh.
Thì đối tượng Ngô Phương Tâm mặc đồ xe ôm công nghệ tới tiếp cận rồi nhận đưa nam du khách về nhà.
Đi Tâm chạy không đúng đường nên du khách mở điện thoại xem lại địa chỉ.
Lúc này Tâm mượn điện thoại của du khách để tìm đường, sau đó tăng ga tẩu thoát.
Tâm sau đó mang bán điện thoại cướp được tại một cửa hàng ở quận 5 với giá 7 triệu 500 ngàn đồng.
Từ thông tin trình báo và nhận được chỉ đạo từ ban giám đốc công an thành phố.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm vào cuộc điều tra.
Tâm sau đó bị bắt giữ khi đang ở nhà riêng tại quận.
Theo hồ sơ, Tâm từng có hai tiền án cướp giật tài sản và một tiền án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau khi thu hồi vật chứng, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã trao trả lại chiếc điện thoại cho nam du khách.
Đồng thời tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng liên quan theo quy định.
Sau 3 lần bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ferso, phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Và phát hiện là hàng trăm người dương tính với ma túy.
Công an quận 3 đã tiến hành khởi tố vụ án và công an tp Hcm.
Sẽ tiếp tục triển khai nhiều đợt kiểm tra quyết liệt xử lý nghiêm.
Các cơ sở vi phạm tương tự như trường hợp quán bar Ferso.
Ngày 13 tháng 2, Công an tp Hcm phối hợp cơ quan liên quan.
Bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ferso, đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Phát hiện 78 người dương tính với chất ma túy.
Vào h 20 phút ngày 9 tháng 4, qua kiểm tra tại quán bar này.
Công an tiếp tục phát hiện 74 khách cùng 14 nhân viên quán bar dương tính với chất ma túy.
Tiếp đó rạng sáng ngày 15 tháng 4, tại thời điểm kiểm tra, nơi đây có hơn 1.000 khách.
Trong đó hàng chục khách có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, tiếp tục ghi nhận có 24 người dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là sau 3 lần kiểm tra, cơ sở này vẫn liên tục vi phạm các lỗi.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí sắp xếp vật tư hàng hóa phương tiện giao thông.
và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn và có dấu hiệu buông lỏng quản lý.
Để khách sử dụng ma túy.
Đối với cơ sở cố tình mà vi phạm nhiều lần thì chúng tôi đã có văn bản đề nghị cơ quan.
Có liên quan là rút giấy phép không cho họ tiến hành tiếp tục kinh doanh.
Mặc dù các cơ sở này thì theo tôi nắm được là hiện nay là có hình thức là đối phó.
Là thay đổi cái chủ đứng tên giấy phép kinh doanh, nhưng mà công an quận 3 sẽ kiên quyết.
Đeo bám và sẽ tiếp tục đề nghị những cơ quan có liên quan không tạo điều kiện kinh doanh.
Họ nếu họ tiếp tục vi phạm.
Đồng thời thì công an quận 3 cũng có là phối hợp với lại trao đổi với viện kiểm sát.
Tiến hành là khởi tố vụ án hình sự tổ chức tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên những điểm phức tạp này và sẽ điều tra, tập trung điều tra truy tố những đối tượng.
Có liên quan để xử lý theo pháp luật.
Việc buông lỏng quản lý sử dụng chất kích thích ma túy trong các quán bar hiện nay.
Là nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự và gia tăng số người nghiện.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc khởi tố vụ án hình sự thì những người được phát hiện dương tính.
Tại quán bar Ferso sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với người mà sử dụng trái phép chất ma túy, tùy theo tình trạng cư trú của họ.
Chúng tôi sẽ xử lý.
Chẳng hạn như là tình trạng cư trú mà nếu những người này không có nơi cư trú ổn định.
Thì sẽ đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Còn đối với lại những người có nơi cư trú ổn định thì chúng tôi sẽ lập hồ sơ.
Xử phạt hành chính theo là phạt tiền theo Nghị định 144 của Chính phủ.
Đồng thời sẽ gửi thông báo về địa phương họ cư trú để quản lý.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm cho biết.
Ngoài quán bar Ferso, thì đầu năm đến nay, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Kiểm tra 44 lượt cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm.
Qua kiểm tra phát hiện 40 trường hợp vi phạm, trong đó phát hiện một đối tượng có hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép ma túy, hai đối tượng tàn trữ trái phép chất ma túy.
ba trăm ba mươi sáu đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ quyết liệt có nhiều đợt kiểm tra xử lý.
Để chấn chỉnh tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Chúng tôi hàng quý, hàng tháng và hàng tuần chúng tôi đều có kế hoạch sẽ phối hợp các phòng nghiệp vụ và công an quận huyện để chọn những tụ điểm và những khu vực để chúng tôi kiểm tra nhằm chuyển hóa địa bàn để hạn chế đến mức thấp nhất.
Không để xảy ra tình trạng trên. Đặc biệt là từ nay đến 30 tháng 4 thì chúng tôi sẽ triển khai.
Ra quân bên hệ quản lý hành chánh nhiều đợt kiểm tra, quản lý rồi thường xuyên nắm tình hình.
Các loại hình mà liên quan đến an ninh trật tự mà theo chức năng nhiệm vụ của cảnh sát quản lý hành chánh phụ trách.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp hoạt động để phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, việc hoạt động này phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Nếu sai phạm sẽ bị xử.
Lý nghiêm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của Công an tp Hcm thì các cơ quan ban ngành khác có liên quan.
Và chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an trong công tác kiểm tra chấn chỉnh.
Và xử lý nếu phát hiện vi phạm.
Vì mục đích chung là giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Sau khi tổ chức cho nhiều người sang Trung Quốc lao động trái phép, Triệu Thị Hải Yến đã ở lại Trung Quốc.
Cư trú bất hợp pháp.
Sau 10 năm, đối tượng quay trở lại Việt Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ và ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Triệu Thị Hải Yến, sinh năm 1978, trú tại xã Ấm Hạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, về tội tổ chức.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan công an, Triệu Thị Hải Yến khai nhận từ năm 2010 đến năm 2012, Yến cùng Trần Bích Thụ.
Và Nguyễn Lương Bằng cùng chú tại xã Ấm Hạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức cho một số công dân.
Tại huyện Hạ Hòa trốn sang Trung Quốc lao động trái phép. Năm 2013, Thụ và Bằng đã bị xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Riêng Yến cũng trong khoảng thời gian trên đã tổ chức đưa 3 lượt với khoảng 18 người xuất khẩu.
Lao động trái phép và bố trí ở lại lao động bất hợp pháp tại Trung Quốc. Mỗi lượt người xuất ngoại chui.
Thành công, Yến thu khoảng 1.700 tệ, tương đương với khoảng 5 triệu 500 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Từ năm 2012 đến khi bị bắt, Yến ở lại Trung Quốc cư trú bất hợp pháp, không về Việt Nam, gây khó khăn.
Cho cơ quan điều tra trong quá trình xác minh.
Ngay sau khi có thông tin Yến trở về Việt Nam, Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành xác minh, bắt giữ để điều tra làm rõ vụ việc.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Trang Điền.
Trên đường Nguyễn Văn Cử, huyện Tri Tôn do ông Nguyễn Phương Trí, sinh năm 1977, làm giám đốc.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện có 83.
Nguyên liệu than bùn không nhãn hiệu, 22 bao nguyên liệu bột sắt, 9 bao nguyên liệu amino acid, 158 bao phân thành phẩm.
Và 480 chai phân bón nhãn mắc nước ngoài.
Công ty chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số sản phẩm.
Nhãn mắc nước ngoài, chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ nguyên liệu đầu vào.
Và không xuất trình được chứng nhận hợp quy, thông báo tiếp nhận hợp quy.
Được biết, trước đây công ty này đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 152 triệu đồng.
Về các hành vi kinh doanh hàng hóa trên nhãn có các thông tin khác không đúng bản chất.
Không đúng sự thật về hàng hóa đó và sản xuất hàng giả không có giá trị sử dụng công dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Trần Đăng Khoa sinh năm 1991, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người dân thì số tiền mà Khoa đã lừa đảo chiếm đoạt là trên 50 tỷ đồng.
Để có tiền tiêu xài và trả nợ, Khoa đã dùng thủ đoạn gian dối như đưa thông tin không đúng sự thật.
Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình bán cho người khác hay thế chấp cho ngân hàng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Được biết, ngoài số tiền trên 50 tỷ đồng mà người dân tố giác.
Khoa còn thế chấp tài sản của gia đình tại một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau với số tiền trên 50 tỷ đồng.
Và nợ các cá nhân khác khoảng 80 tỷ đồng. Cơ quan công an kêu gọi những ai là bị hại của Trần Đăng Khoa.
Hãy đến trình báo tại phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn xử lý.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên án 10 năm tù.
Đối với bị cáo Đặng Hồng Trinh, trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng.
Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 triệu đến 2 triệu đồng và nhận tiền hoa hồng từ 400 đến 600 nghìn đồng.
Đến năm 2018, khi nhận được sự tin tưởng của nhiều hụi viên.
Bị cáo Trinh đã tự ý lấy tên của 66 hội viên trong 15 dây hụi để hốt hụi.
Và chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ số, không cần đi lại gặp gỡ.
Người mua vẫn có thể có đầy đủ thông tin về một mảnh đất hay căn nhà.
Và cũng chỉ cần ngồi tại nhà thì các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả y như thật để thực hiện hành vi phạm tội.
Phản ánh của phóng viên INTV về một số vụ án liên quan đến tội phạm sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa bàn tỉnh Hậu Giang thời gian qua.
Từ cuối năm 2020 đến khi bị bắt vào cuối tháng 4 năm 2021.
Để có tiền cờ bạc, đối tượng Nguyễn Hoàn Anh đã sử dụng 9 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để thế chấp cho nhiều người và chiếm đoạt tổng cộng hơn 2,1 tỷ đồng.
Nguyễn Hoàn Anh khai nhận số giấy tờ giả này do y mua với giá từ 9 đến 10 triệu đồng mỗi giấy.
Số lượng bao nhiêu? Thì muốn có cái này thì em kiếm lại ngay chân chỗ mà khu dân cư đất đó, để kiếm thông tin.
Xong thì mới nhờ chỗ mà làm giấy tờ giả trên chỗ trang mạng xã hội Facebook á.
Thì họ mới kêu mình chụp cái thông tin ở cái số thửa với sơ đồ rồi người ta mới làm cho mình.
Tiếp tục điều tra mở rộng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt được hai đối tượng.
Làm và bán giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả cho Nguyễn Hoàn Anh là Nguyễn Ngọc Hùng và Nguyễn Cao Kỳ.
Cùng chú tỉnh Đắk Nông, thu giữ nhiều loại giấy tờ giả, trong đó có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Văn bằng và chứng minh nhân dân thì tôi trực tiếp nhận giá với khách hàng.
Thì dao động từ khoảng 1 triệu đến 1,5 triệu.
Và văn bằng chứng chỉ thì từ giá 2 triệu đến 3 triệu rưỡi.
Và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì từ 7 triệu đến 10 triệu.
Cũng bỏ ra chưa đến 10 triệu đồng để mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Huỳnh Thanh Tuấn, chú tỉnh Hậu Giang đã dễ dàng chuyển nhượng quyền sử dụng một thửa đất.
Ở huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang cho một người ở thành phố Cần Thơ với giá 400 triệu đồng.
Trên mạng thì em coi, em lướt em thấy có làm đó, có làm giả đó thì em làm thêm một cái nữa.
Rồi em nhờ mấy người cò đất á, rồi xuống coi.
Thì cái bằng khoán thiệt thì ba em đang giữ rồi.
Quán này của em mà chuyển tượng qua bên em.
Em có quyền sang bán.
Thì là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả thì đối tượng là làm việc, đối tượng là làm rất là tinh vi.
Khó phân biệt bằng mắt thường.
Do đó khi mà thực hiện các giao dịch liên quan đến bất động sản.
Thì người mua cần cân nhắc là nên đến là văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Để kiểm tra tính pháp lý.
Hoặc là tìm hiểu kỹ thêm tại cái nơi đăng ký đó.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo thủ đoạn của đối tượng sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để lừa đảo thường là giao bán hay thế chấp đất và các tài sản liên quan.
Với giá rẻ hơn nhiều lần so với giá trị thực.
Do đó, khi thực hiện các giao dịch liên quan đến bất động sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Đừng vì hám lợi mà rơi vào bẫy của đối tượng lừa đảo.